Sau nhiều chờ đợi thì World Cup 2022 sẽ chính thức được khai mạc vào lúc 21 giờ tối nay theo giờ Việt Nam.
Và trận đấu đầu tiên của giải đấu sẽ diễn ra giữa đội chủ nhà Qatar và đối thủ Ecuador.
Trận đấu này sẽ diễn ra vào lúc 23 giờ theo giờ Việt Nam.
Lễ khai mạc World Cup 2022 sẽ diễn ra tại sân Al Bayt, có sức chứa 60.000 người, cách Doha 40 km về phía bắc.
Sân vận động này được đặt tên và thiết kế theo những chiếc lều được sử dụng bởi những người du mục ở vùng vịnh.
Qatar đã chi hơn 300 tỷ đô la Mỹ để phục vụ cho World Cup 2022.
Vì thế, người hâm mộ trên toàn thế giới dự kiến sẽ được thưởng thức những màn trình diễn đặc sắc hoành tráng tại lễ khai mạc tối nay.
Chúng tôi rất vinh dự khi quê hương mình được chọn làm nơi đăng cai lễ khai mạc World Cup.
Nơi đây có dịch vụ y tế giáo dục vượt trội cùng những nét văn hóa đặc sắc.
Mọi thứ đã sẵn sàng cho lễ khai mạc.
Và chúng tôi sẵn sàng chào đón mọi du khách từ khắp nơi trên thế giới tới Qatar.
Trận đấu khai mạc World Cup 2022 sẽ là trận đấu giữa đội chủ nhà Qatar và Ecuador.
Đây là lần đầu tiên Qatar tham dự ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh, trong khi đây là lần thứ tư Ecuador góp mặt.
Chúng tôi rất hồi hộp, ngày mai sẽ diễn ra trận đấu đầu tiên giữa nước chủ nhà và Ecuador.
Chúng tôi dự đoán tỷ số sẽ là 2-0 nghiêng về Ecuador.
Ngày mai là một trận đấu quan trọng.
Chúng tôi, trận khai mạc với Qatar, chúng tôi rất háo hức. Chắc chắn đây sẽ là một trận cầu hấp dẫn và đầy kịch tính. Tại World Cup.
2022, FIFA quyết định sử dụng trái bóng Al Rihla do Adidas sản xuất.
Trong tiếng Ả Rập, Al-Rihla có nghĩa là cuộc hành trình.
Trái bóng này được gắn thêm cảm biến đo quán tính, giúp các trọng tài xác định những tình huống việt vị nhanh chóng và chính xác hơn.